Tính từ 18 h ngày 12 tháng 11 cho đến 18 h ngày 13 tháng 11, trên địa bàn thành phố Hà Nội ghi nhận 146 ca nhiễm mới SARS-CoV-2 liên quan phân bố tại 20 quận huyện và trong tổng số 146 ca này có 27 ca được ghi nhận tại cộng đồng.
Theo Sở Y tế Hà Nội, chùm liên quan đến ổ dịch Phú Đô, Nam Từ Liêm, chợ Ninh Hiệp, Gia Lâm, ổ dịch Trần Duy Hưng, ổ dịch La Thành, Giảng Võ đều tăng thêm nhiều ca F0.
Trước diễn biến phức tạp về dịch bệnh, công tác phòng chống COVID-19 tại các quận huyện đã được nâng cao mức độ, đặc biệt chú trọng khoanh vùng truy vết những nơi có ca F0.
Bên cạnh đó, lực lượng chức năng nghiêm túc duy trì nhiệm vụ tuần tra kiểm soát tại các khu vực có nguy cơ lây nhiễm cao như cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống, siêu thị, chợ dân sinh. Ngày hôm qua.
Sau một tháng hoạt động trở lại, nhiều nhà xe đã phải giảm chuyến so với kế hoạch thí điểm ban đầu của Bộ Giao thông Vận tải, thậm chí ngừng hoạt động vì thua lỗ.
Thực tế này cho thấy viễn cảnh mờ mịt của vận tải khách liên tỉnh trong thời gian sắp tới.
Khi hoạt động trong trạng thái bình thường mới, giá nhiên liệu, thuế phí trở lại bình thường, nhưng nguồn thu là hành khách thì không bình thường trở lại.
Thưa quý vị, ngày 13 tháng 11, mạng xã hội Facebook chia sẻ clip kẻ trộm manh động lấy xe máy bị người dân phát hiện truy đuổi trong đêm, gây náo loạn cả khu vực.
Theo tìm hiểu, vụ trộm xảy ra tại một nhà dân tại hẻm C7B tổ 10 ấp 3A, xã Vĩnh Lộc B, huyện Bình Chánh, tp Hcm, khoảng 10 h 30 phút ngày 10 tháng 11.
Hai thanh niên chở nhau trên xe máy chạy vào hẻm thì phát hiện xe máy của người dân để trước cửa nhà nên tiếp cận lấy xe máy.
Trong lúc kẻ gian đẩy xe lấy được ra phía ngoài định nổ máy chạy đi thì bị chủ xe phát hiện truy hô.
Những người dân trong hẻm đã lao ra đuổi theo kẻ trộm. Tuy nhiên tên trộm đã nhanh chân lên xe máy cùng đồng bọn tẩu thoát.
Vụ việc gây náo loạn cả khu vực. Đoạn clip vụ trộm sau đó được đăng lên mạng xã hội để người dân cảnh giác với tình trạng trộm cắp, cướp giật đang có chiều hướng gia tăng sau dịch.
Chiều ngày 13 tháng 11, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố Hồ Chí Minh tổ chức họp giao ban trực tuyến với các quận huyện và thành phố Thủ Đức về tình hình dịch bệnh diễn ra trên địa bàn.
Một trong những nội dung đáng chú ý đó là đề xuất cho phép tất cả các hàng quán được phục vụ rượu bia trở lại.
Theo Sở Công Thương Tp hcm, việc thí điểm sử dụng thức uống có cồn tại các quán ăn ở thành phố Thủ Đức và quận 7 đã triển khai có hiệu quả.
Nếu xét các yếu tố về bao phủ vaccine, sức khỏe tinh thần và qua việc lấy ý kiến của một số chuyên gia, từ đó nhận thấy việc ngồi cùng bạn bè cũng là cách thức giải tỏa căng thẳng, tác động tiêu cực từ dịch bệnh.
Vì vậy, Sở Công Thương kiến nghị Ủy ban nhân dân tp Hcm xem xét cho phép các đơn vị kinh doanh dịch vụ ăn uống có sử dụng thức uống có cồn trên địa bàn được hoạt động trở lại trong điều kiện có kiểm soát.
Cụ thể, các cơ sở có phục vụ rượu bia phải đáp ứng bộ tiêu chí đánh giá an toàn trong phòng chống dịch Covid-19 với các điều kiện như khách hàng phải tiêm đủ hai mũi vaccine, cơ sở kinh doanh hoạt động tối đa 50% công suất, đóng cửa trước 21 giờ hàng ngày.
Các chuyên gia cho rằng khi mở rộng các hoạt động ăn uống có sử dụng đồ uống có cồn cũng làm tăng kích cầu tiêu dùng chi tiêu để dần dần phục hồi nền kinh tế trong điều kiện an toàn với dịch bệnh.
Còn tại đồng bằng sông Cửu Long, 2 tuần qua số ca nhiễm Covid-19 đã có chiều hướng tăng mạnh, có nơi như Đồng Tháp, Kiên Giang tăng trên 200.
Tình hình này đã khiến cho hệ thống cơ sở y tế ở nhiều tỉnh miền Tây đang có dấu hiệu quá tải.
Thành phố Cần Thơ đang điều trị cho khoảng 3.000 F, hiện địa phương đang chuẩn bị cho F điều trị tại nhà.
Vấn đề khó khăn nhất là nhân lực y tế.
Ước tính Cần Thơ đang cần từ 300 đến 400 y bác sĩ để cho F điều trị tại nhà.
Ở Kiên Giang, hiện ngành y tế đang có 7 nhân sự.
Thiếu gần 1.500 người.
Những ngày qua, tỉnh mở liên tục 4 bệnh viện với 1.100 giường bệnh.
Chưa kể một số bệnh viện còn tăng công suất giường, nhưng y bác sĩ không được tăng cường, thậm chí còn bị yêu cầu cắt giảm biên chế.
Riêng hai tỉnh Sóc Trăng và Bạc Liêu, dù những ngày qua số ca mắc Covid-19 tiếp tục tăng cao.
Nhưng nhận được sự chi viện từ các bệnh viện ở tp hcm nên áp lực giảm bớt phần nào.
Hiện ngành y tế Sóc Trăng có khả năng tiếp nhận điều trị cho khoảng 4.500 f.
Còn Bạc Liêu có khả năng tiếp nhận điều trị 7.500 F.
Đến cuối tháng 10 năm 2021, Cần Thơ có 11 trẻ em mồ côi do cha mẹ nhiễm Covid-19.
Trong đó em nhỏ là 5 tuổi và em lớn nhất là 15 tuổi, gia đình nghèo.
Chính thời điểm này, mô hình tình thương cho em hậu Covid-19 của Công an thành phố Cần Thơ.
Đã giúp cho các em phần nào vượt qua được khó khăn và nỗi đau mất mát.
dịch covid mười chín tiếp tục ghi nhận những diễn biến
Tiếp tục ghi nhận những diễn biến phức tạp tại nhiều địa phương trên cả nước.
Tại Hà Nội, tính từ 18 h ngày 12 đến mười 8 h ngày 13 tháng 11.
Đã ghi nhận 146 ca mắc mới, trong đó có 27 ca tại cộng đồng.
146 ca mắc mới được xác định phân bổ tại 20 quận huyện.
Trong đó có ổ dịch Phú Đô tăng nhiều nhất với 34 ca.
Chùm F1 của các trường hợp sàng lọc ho sốt tăng thêm 27 ca.
Số ca mắc mới còn lại liên quan đến ổ dịch chợ Ninh Hiệp.
Trần Duy Hưng, La Thành, ổ dịch Bạch Chữ, Tiến Thắng, Phú La, Hà Đông.
Ổ dịch Thủ Lệ, Ngọc Khánh, Nam Dư, Lĩnh Nam, kho hàng Shopee, khu công nghiệp Đài Tư.
Trước diễn biến phức tạp về dịch bệnh, công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Tại các quận huyện được nâng cao mức độ, đặc biệt chú trọng khoanh vùng.
Truy vết những nơi có ca f.
Bên cạnh đó, lực lượng chức năng nghiêm túc duy trì nhiệm vụ tuần tra, kiểm soát.
Công tác phòng chống dịch covid mười chín tại các khu vực có nguy cơ lây nhiễm cao.
Như cơ sở kinh doanh, dịch vụ ăn uống, siêu thị, chợ dân sinh.
Thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch bệnh COVID-19.
Tại các địa phương đã xuất hiện nhiều mô hình cách làm sáng tạo để phòng chống dịch tái bùng phát.
Cùng với sự vào cuộc quyết liệt của các cấp các ngành và chính quyền địa phương.
Thì ý thức tự giác của mỗi người dân vẫn luôn luôn là lá chắn quan trọng nhất.
Phản ánh sau đây tại phường Hồng Hà, thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh.
Khu phố 6 thuộc phường Hồng Hà, thành phố Hạ Long.
Trên toàn phường hiện có trên 300 tổ liên gia đảm bảo an ninh trật tự.
Tuy nhiên, từ khi dịch Covid bùng phát, những tổ liên gia trở thành những tổ Covid cộng đồng như thế này.
Bất kể ai đi đâu, làm gì, có người lạ từ nơi khác đến khu phố hoặc những nhà kinh doanh dịch vụ.
Đã thực hiện nghiêm các quy định trong phòng chống dịch hay không.
Đều được thông báo kịp thời lên các nhóm gia lô của tổ.
Đặc biệt là thời gian gần đây.
Đã có sự bùng phát của một số địa bàn lân cận.
Cho nên là chúng tôi đã quản lý tốt đối tượng người dân ở trên địa bàn khi ra khỏi địa bàn.
Và cũng như khi ở nơi khác và đến địa phương.
Ở khu phố chúng tôi thì đã tạo ra các nhóm liên gia.
Trong từng nhóm có từ 5 đến 10 hộ dân.
Trong sinh hoạt bình thường đã là gắn kết để đảm bảo an ninh trật tự.
Gắn kết thì đoàn kết.
Mà trong cái Covid thì tăng cường cái khâu là giám sát và nhắc nhở lẫn nhau.
Bên cạnh các tổ liên gia, lực lượng công an phường cũng nắm người.
Chắc, đặc biệt đối với các khu trọ, di biến động của người dân luôn thay đổi.
Vì vậy, mỗi khu trọ đều có mã code QR riêng như thế này.
Nhằm quản lý chặt chẽ những người đến thuê trọ.
Yêu cầu mọi người khai báo y tế nếu ra khỏi tỉnh.
Yêu cầu khách đến chơi phải quét mã. Một ngày riêng địa bàn phường Hà là cũng có rất nhiều, có khoảng hơn trăm người về địa bàn phường Hà. Thế nhưng mà lực lượng công an phường thì rà soát truy.
Từ vùng dịch về để nắm được số F1, F2, F3.
Trong thời gian này thì gần đây thì cũng chưa có F0 ở trên địa bàn phường Hồng Hà.
Nhưng mà chúng tôi cũng vẫn đang quyết liệt thực hiện làm sao đó đảm bảo.
Cái tình hình an ninh trật tự trên địa bàn phường được giữ vững. Sau gần.
2 tháng đi vào hoạt động, các tổ liên gia tự quản Covid trên địa bàn phường Hồng Hà.
Đã thực sự phát huy vai trò, hiệu quả là cầu nối, cánh tay đắc lực của chính quyền địa phương.
Trong việc giám sát, thực hiện các biện pháp phòng chống dịch.
Ví dụ như mà trên địa bàn có xảy ra dịch bệnh thì cái mô hình này sẽ phát huy cái hiệu quả.
Trong việc các hộ gia đình sẽ cùng tương trợ lẫn nhau, giúp đỡ nhau đi mua các lương thực.
Thực phẩm thiết yếu, rồi quản lý và trông coi nhà ở.
Ví dụ như trong một gia đình mà các hộ dân mà phải đi cách ly tập trung.
Thì những.
Người dân khác ở các hộ dân ở trong nhóm đó thì sẽ hỗ trợ giúp đỡ cho gia đình.
Trong tình hình hiện nay, việc các phường trên địa bàn thành phố Hạ Long chủ động xây dựng.
Triển khai thực hiện nhiều mô hình, cách làm sáng tạo trong việc phòng chống dịch từ cơ sở.
Sẽ góp phần cùng cộng đồng kiểm soát tốt tình hình dịch bệnh.
Đây cũng là chìa khóa hữu hiệu để thành phố Hạ Long giữ vững địa bàn xanh.
Ổn định và phát triển kinh tế.
bố trí cơ quan chính quy
bố trí cơ quan chính quy
Đảm nhiệm các chức danh công an xã là một trong những chủ trương lớn và hiệu quả của Bộ Công an.
Qua hơn 2 năm triển khai, lực lượng công an xã Bon Phặng, huyện Thuận Châu, tỉnh Sơn La.
Đã nỗ lực bám nắm địa bàn, triệt phá các vụ việc liên quan đến an ninh trật tự.
Nhằm từng bước chuyển hóa địa bàn trọng điểm, tạo được dấu ấn trong lòng nhân dân.
Những năm trước, bản Phạng, xã Bon Phặng, huyện Thuận Châu.
Được xác định là địa bàn trọng điểm phức tạp về an ninh trật tự.
Với sự nỗ lực và quyết tâm cao của cấp ủy Đảng, chính quyền đối với công tác phòng chống tội phạm.
Phát huy vai trò các tổ chức đoàn thể trong tuyên truyền, vận động người dân tích cực tham gia phòng chống.
Đấu tranh với các loại tội phạm.
Đặc biệt, lực lượng công an xã chủ động triển khai các biện pháp nghiệp vụ phòng ngừa.
Đấu tranh có hiệu quả với các loại tội phạm và các hành vi vi phạm pháp luật.
Thời gian gần đây, tình hình trật tự an toàn xã hội bản Phạng, xã Bon Phẳng.
Đã có những bước chuyển biến tích cực rõ rệt.
Đến nay, các nhóm đánh giá tiêu chí trong công tác chuyển hóa địa bàn trọng điểm phức tạp.
Phần lớn đều đạt, nhân dân yên tâm lao động phát triển kinh tế. Về công tác an ninh trật tự an toàn là xã hội thì ở bản Phạng ấy thì tình hình trước đây thì từ sau khi chuyển hóa địa bàn về bản ấy thì có nhiều cố gắng, là thứ nhất là về cái tăng cường sự mối đoàn kết.
Của cấp ủy chính quyền địa phương và sự đồng thuận của nhân dân. Một mô hình rất rất rất hay, tại vì sẽ giúp đỡ, tại vì các em đã thiếu thốn tình thương cha hoặc mẹ thì nói chung là mình không có thể cái gì gọi là bù đắp được.
Thì mình nhờ cái chương trình này thì có thể bù đắp một phần nào đó sự trống vắng tình thương đó cho các em.
Thì đảm bảo cho các em có một tương lai sáng lạng sau này thì rất là chương trình này rất rất hay.
Công an Cần Thơ đã xung kích đi đầu cung cấp ủy chính quyền địa phương.
Chung tay chăm lo các em mồ côi vì dịch Covid-19 có đủ cái ăn, cái mặc, được học hành đầy đủ.
Đây là hoạt động hết sức ý nghĩa và đã có lan tỏa mạnh mẽ trong cộng đồng.
Góp phần tô thắm thêm hình ảnh đẹp của lực lượng công an thành phố Cần Thơ vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Cuối tuần này, các sinh viên công nghệ bước vào giai đoạn nước rút hoàn thiện giải pháp cho cuộc thi Zoo Hackathon.
Đây là sân chơi lập trình lần đầu tiên được tổ chức tại Việt Nam, phối hợp với Đại sứ quán Hoa Kỳ.
Hướng đến những mô hình công nghệ trí tuệ nhân tạo AI giải quyết bài toán môi trường.
Và tiêu thụ động vật hoang dã.
Chiều tối ngày 13 tháng 11, ban tổ chức cuộc thi lập trình Zoo Hackathon năm 2021 công bố 6 tuyên bố vấn đề.
Làm chủ đề để 21 nhóm thí sinh lựa chọn.
Trong đó năm vấn đề gắn với thực tế tại Việt Nam, bao gồm nâng cao nhận thức về các mối đe dọa.
Đến từ việc tiêu thụ các sản phẩm từ động vật hoang dã, đặc biệt trong bối cảnh đại dịch Covid-19.
Thứ hai là giảm hành vi mua bán sản phẩm từ động vật hoang dã để làm thuốc.
Thứ ba là phát hiện và giảm hành vi phạm tội về động vật hoang dã trên nền tảng kỹ thuật số.
Thứ tư là gia tăng cơ hội cứu động vật hoang dã bằng khuyến khích cộng đồng báo cáo tội phạm.
Và cuối cùng là xử lý tổng hợp dữ liệu về động vật hoang dã cho mạng lưới tổ chức cứu trợ.
Các giải pháp công nghệ thực sự là một thách thức to lớn và quan trọng.
Việt Nam là một quốc gia giàu đa dạng sinh học.
Điều đó có nghĩa là tìm kiếm những giải pháp để bảo tồn đa dạng sinh học.
Và chống lại vấn nạn buôn bán động vật hoang dã là một nhiệm vụ quan trọng.
Để đạt tới sự phát triển bền vững.
Tuy nhiên là khi mà cái tình trạng tội phạm buôn bán động vật hoang dã.
Nó chuyển lên những không gian mạng trong thời gian gần đây.
Thì những cái thử thách về công nghệ đã làm cho những cái nhà bảo tồn.
Kể cả những cơ quan thực thi pháp luật cũng gặp rất là nhiều khó khăn.
Và chúng tôi tin rằng là các vấn đề về công nghệ thì sẽ cần phải có những giải pháp về công nghệ.
Và do đó cho nên chúng tôi tổ chức cuộc thi này với một cái mong muốn là sẽ huy động được cái lực lượng giới trẻ.
Và sinh viên học công nghệ thông tin ở Việt Nam rất là đông.
trước giờ các bạn rất là ít tham gia những hoạt động môi trường này
Thì đây là một cái cơ hội rất là tuyệt vời để các bạn thử sức mình trong một cái lĩnh vực mới.
Chỉ trong 2 tuần phát động, hội đồng tuyển chọn đã lựa chọn 125 bạn trẻ.
Thuộc 21 đội thi tiềm năng nhất từ gần 300 đơn đăng ký.
Để tham gia phiên lập trình chính thức của Du Hackathon Việt Nam 2022.
Từ hôm nay đến sáng mai 15 tháng 11, 21 đội sẽ lập trình và giới thiệu giải pháp.
Từ 21 đội thi, 5 đội sẽ được chọn vào vòng chung kết.
Và cuối cùng ba đội xuất sắc nhất sẽ được lựa chọn trao giải. Gọi là một cái sản phẩm mẫu, chưa nhất thiết phải là một sản phẩm hoàn thiện, nhưng mà một sản phẩm mẫu để các bạn có thể chứng minh được cái ý tưởng cũng như là trình bày được cái giải pháp của mình cho ban giám khảo. Gần như là lần đầu tiên chúng ta có một cái cuộc thi hackathon mà lại liên quan đến một chủ đề bảo vệ môi trường, bảo vệ động vật hoang dã. Kỳ vọng là sẽ tìm được những cái nhân tố tốt, những cái giải pháp tốt.
Song song với Zoo Hackathon Việt Nam, tổ chức Change cùng nhiều đơn vị.
Đã khởi động cuộc thi Tài năng nhí sáng tạo vì khí hậu.
Thưa quý vị, vắng du khách đồng nghĩa với chuyện thất thu từ du lịch.
Dịch Covid 19 đã gây tổn thất nặng nề cho du lịch Lý Sơn, Quảng Ngãi.
Khi đến giờ vẫn chưa thể dỡ bỏ lệnh dừng đón khách ra đảo.
Người làm du lịch trên đảo chưa bao giờ rơi vào tình cảnh tiến thoái lưỡng nan như lúc này.
Anh Trần Minh Khánh từng rất tự tin về đầu tư dịch vụ.
Lưu trú phục vụ khách du lịch.
Năm 2016, gia đình anh Khánh bỏ ra số tiền trên 10 tỷ đồng.
Trong đó chủ yếu là tiền vay ngân hàng để đầu tư khách sạn Đại Dương.
Năm 2017, khách sạn được đưa vào hoạt động, nhưng đến nay chưa thu hồi được vốn.
Thì rơi vào tình cảnh bế tắc, gắng gượng cầm cự khi khách sạn không đón được khách.
Khách sạn không có thu nhập nhưng mỗi tháng phải trả lãi vay ngân hàng.
Đây cũng là tình cảnh chung mà nhiều chủ nhà nghỉ, khách sạn.
Tại huyện đảo Lý Sơn đang phải đối mặt.
năm hai nghìn mười bảy khách sạn được đưa vào hoạt động nhưng đến nay chưa thu hồi được vốn
Thì đã đóng cửa ngành du lịch nên thì khách sạn Nội Dương rất gặp nhiều rất là khó khăn về tài chính kinh.
đây cũng là tình cảnh chung mà nhiều chủ nhà nghỉ khách sạn không đón được khách sạn không đón được khách sạn không đón được khách sạn không đón được khách sạn không đón được khách sạn không đón được khách sạn không đón được khách sạn không đón được khách sạn không đón được khách sạn không đón được khách sạn không đón được khách sạn không đón được khách sạn không đón được khách sạn không đón được khách sạn không đón được khách sạn không đón được khách sạn không đón được khách sạn không đón được khách sạn không đón được khách sạn không đón được khách sạn không đón được khách sạn không đón được khách sạn không đón được khách sạn không đón được khách sạn không đón được khách sạn không
Dịch vụ ăn uống trên đảo hy vọng sẽ sớm đón được những du khách đầu tiên để vực lại hoạt động kinh doanh sau nhiều tháng bị ngưng trệ.
Nói chung là tình hình do dịch bệnh kéo dài, tình hình kinh tế rất là khó khăn.
Thì nhà hàng là cũng mong là sớm được mở cửa trở lại.
Trong 9 tháng đầu năm 2021, du khách đến Lý Sơn tham quan du lịch giảm gần 34% so với cùng kỳ năm 2020 và giảm gần 83% so với năm 2019.
Gần 10 tháng kể từ tháng 1 đến nay, nhưng Lý Sơn chỉ đón được chừng 39.000 du khách.
Đây là lượng khách thấp nhất trong vòng 5 năm qua.
Điều này cũng đã tác động đến nguồn thu ngân sách của Lý Sơn khi ngành kinh tế mũi nhọn của địa phương bị ảnh hưởng.
Đối với Lý Sơn là ảnh hưởng cũng rất nặng nề.
Thứ nhất là đối với lĩnh vực thương mại dịch vụ và du lịch.
Thì đối với Lý Sơn trong 9 tháng đầu năm 2021 thì nó giảm tới hơn 60%.
Thì đây rõ ràng là thấy một cái chỉ tiêu và cái.
Cơ cấu kinh tế của huyện nó ảnh hưởng rất lớn.
Ảnh hưởng về cái cơ cấu chung của huyện nhưng mà nó ảnh hưởng trực tiếp đến cái người dân.
Để có thể phục hồi lại du lịch, người dân ở đảo Lý Sơn đang mong từng ngày.
Bởi một khi dịch càng kéo dài thì việc phục hồi du lịch sau đại dịch sẽ.